Ngày hôm qua, Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự 9 đối tượng trong hai chuyên án để điều tra về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau thời gian theo dõi, vào ngày 16 tháng 6, Công an huyện Quỳ Châu và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã phá thành công hai chuyên án về ma túy trên địa bàn huyện Quỳ Châu.
Bắt 9 đối tượng về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ gần 90 g heroin, 15 viên hồng phiến, 3 xe mô tô, 6 điện thoại di động và hơn 10 triệu đồng tiền mặt.
Cả 9 đối tượng bị bắt giữ đều nghiện ma túy, trong đó 4 đối tượng đã có tiền án về nhiều tội danh.
Hai đối tượng tàng trữ vũ khí và trồng cần sa trái phép vừa bị tổ công tác 363 công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh phát hiện.
Vào trưa ngày hôm qua, khi tổ tuần tra công tác phát hiện Huỳnh.
Thanh Phú sinh năm 2003, trú tại huyện Bình Chánh, tp Hcm có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện bên trong điện thoại của Phú có hình ảnh về việc trồng trái phép cây cần sa.
Tại một căn nhà trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa B.
Kiểm tra căn nhà này phát hiện một khẩu súng ngắn, 23 viên đạn.
Trên tầng 2 có 30 cây cần sa cùng một người trông coi tên là Trần Đức Anh Năng.
Sinh năm 1994, trú tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Phú khai nhận mua súng trên mạng xã hội với giá 1.100.000 đồng.
Số cần sa là của Trần Đức Anh Năng.
Năng khai nhận mua hạt giống cần sa trên mạng về trồng với giá 4 triệu 500 nghìn đồng.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm qua, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đã mời làm việc với 22 thanh thiếu niên từ 14 đến 18 tuổi.
Có liên quan đến vụ hỗn chiến đông người để điều tra, lập hồ sơ xử lý.
Vào chiều ngày 13 tháng 6, do mâu thuẫn vì tiếng nẹt bô xe máy.
Huỳnh Khải Minh, 18 tuổi, tạm trú tại quận Tân Phú, tp Hcm.
Đã huy động hàng chục người trang bị nhiều hung khí bom xăng.
Đi tìm một thiếu niên 15 tuổi để giải quyết.
Sau khi đi tìm và phát hiện thiếu niên này đang ngồi uống cà phê.
Nhóm của Minh xông vào tấn công, ném bom xăng và dùng hung khí truy sát.
Hậu quả khiến thiếu niên này và một người khác bị chém thương tích.
Trước khi bỏ đi, nhóm của Minh còn đập phá bàn nhựa của quán cà phê.
Ngay tối cùng ngày, lực lượng công an đã xác định được nhóm đối tượng.
Đưa 22 thanh thiếu niên về trụ sở làm việc và các đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Chào buổi sáng quý vị khán giả và chào buổi sáng chị Minh Hương.
Và điều đầu tiên trong chương trình ngày hôm nay thì tôi muốn hỏi chị Mai Hương rằng là.
Không biết rằng là đối với chị Minh Hương, cái niềm hạnh phúc nhất của một người làm báo là gì?
Vâng, một câu hỏi buổi sáng khá là thú vị.
Vâng, xin kính chào quý vị khán giả.
Để trả lời cho câu hỏi của anh Trung Kiên như này thì tôi cũng có một cái suy nghĩ như sau.
Đó là có lẽ là với câu hỏi này thì có rất nhiều người sẽ trả lời là.
Hạnh phúc của một người làm báo đó là khi họ cho ra đời những tác phẩm hay này.
Được nổi tiếng và nhận được rất nhiều giải thưởng danh giá.
Hoặc đơn giản có những người sẽ trả lời là họ chỉ cần viết thôi đã là cảm thấy hạnh phúc rồi.
Thế còn với bản thân Minh Hương thì thực sự là với tinh thần cầu thị.
Ham học hỏi và làm nghề một cách nghiêm túc.
Cái tình cảm và cái hạnh phúc mà My nhận được đó chính là.
Cái tình yêu của quý vị khán giả đã dành cho Minh Hương trong suốt nhiều năm qua.
Vâng, quý vị thân mến, quý vị đang đến với điểm hẹn quen thuộc của An ninh ngày mới.
Ngày hôm nay, ngày 21 tháng 6 năm 2023, kỷ niệm 98 năm.
Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2022.
Thưa quý vị, cách đây 98 năm, ngày 21 tháng 6 năm 1925.
Cơ quan ngôn luận của tổ chức Việt Nam Thanh niên Cách mạng Đồng chí Hội.
Báo Thanh Niên do lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc sáng lập đã ra số đầu tiên.
Đây là tờ báo cách mạng đầu tiên của nước ta.
Từ khi có báo Thanh Niên, báo chí Việt Nam giương cao ngọn cờ cách mạng.
Nói lên ý chí, khát vọng của dân tộc Việt Nam và chỉ rõ phương hướng đấu tranh.
Của nhân dân Việt Nam vì độc lập, tự do và chủ nghĩa xã hội.
Vâng, cùng với quá trình lịch sử vẻ vang của báo chí cách mạng Việt Nam.
Thì đội ngũ người làm báo đã đồng hành cùng với dân tộc suốt hơn 9 thập kỷ qua.
Và có nhiều đóng góp rất quan trọng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Trong mọi giai đoạn của cách mạng, Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo, tạo điều kiện để báo chí hoạt động và phát triển, chăm lo đào tạo, bồi dưỡng phát triển đội ngũ người làm báo cách mạng. 98 năm qua, đội ngũ nhà báo cả nước đã không ngừng lớn mạnh, thể hiện rõ tinh thần và ý chí cách mạng, luôn bám sát nhiệm vụ chính trị từng giai đoạn cách mạng, vượt qua muôn vàn khó khăn thử thách, gian.
chăm lo đào tạo bồi dưỡng phát triển đội ngũ người làm báo cách mạng
Thống báo chí khoa học. Trong 15 năm qua, tạp chí Phòng cháy và Chữa cháy đã xuất bản 164 số.
Đóng góp hơn 3.800 bài viết chất lượng, phát hành hơn 32.000 bản tới các đơn vị.
Cán bộ chiến sĩ và độc giả.
Trong đó đã xây dựng được nhiều chuyên mục sâu sắc với lượng bài viết phong phú.
Chất lượng, phản ánh đa chiều các vấn đề, góc nhìn trong lĩnh vực phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chia sẻ những kinh nghiệm, biện pháp, giới thiệu các mặt hoạt động.
Sự kiện của nhà trường và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Việc nâng cấp tạp chí khoa học song ngữ và được cấp chỉ số chuẩn quốc tế ISSN.
Đã nâng cao uy tín của tạp chí Phòng cháy và Chữa cháy trong hệ thống báo chí khoa học trong và ngoài nước.
Thời gian tới, tạp chí Phòng cháy và Chữa cháy tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng nội dung, hình thức.
Phát hiện, tôn vinh kịp thời các cá nhân tập thể điển hình trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bổ sung thêm nhiều chuyên mục ý nghĩa, thu hút bạn đọc với các bài viết khoa học chất lượng.
Có tính định hướng cao, trở thành một trong những diễn đàn thông tin trao đổi uy tín hàng đầu.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Không thể phủ nhận công nghệ và các nền tảng công nghệ đã làm thay đổi nhiều mặt trong đời sống xã hội.
Trong đó thì báo chí cũng không phải là ngoại lệ.
Vậy nên để thích ứng.
Thì người làm báo, trong đó đội ngũ phóng viên, nhà báo cũng cần có những thay đổi.
Để phát triển trong môi trường số hóa hiện nay.
Và trong đó thì những nhà báo mang sắc phục Công an Nhân dân cũng không phải là ngoại lệ. Những thông tin liên quan vụ nhóm đối tượng trang bị vũ khí tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Cơ Tu và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk xuất hiện nhiều trên các trang báo, cùng với đó là những suy đoán, bình luận dày đặc cả trên mạng xã hội.
Tất cả những thông tin liên quan những cái vấn đề nóng, vụ việc nóng như vụ Đắk Lắk vừa rồi.
Thì khán giả chọn đầu tiên, cái kênh đầu tiên họ xem.
Từ TV đến số thì người ta chọn phải là chọn An ninh TV đầu tiên.
Bởi vì đấy là thông tin gì đúng, chính xác, nhanh, kịp thời.
Số hóa, công nghệ đã thay đổi nhanh chóng cách làm báo hiện nay.
Trước đây để tác nghiệp, nhà báo cần sổ ghi chép, bút, máy ghi âm, máy ảnh.
Cuộn phim này tất cả có thể thay thế bằng một chiếc điện thoại công nghệ vô cùng tiện lợi.
Chính sự tiện lợi đó đã giúp các nhà báo có thể tác nghiệp nhanh.
Nhưng có hình ảnh sắc nét, quá trình truyền dữ liệu về tòa soạn cũng rất nhanh chóng.
Kịp thời, bất chấp khoảng cách địa lý.
Đối với đội ngũ phóng viên cũng có rất nhiều cái sự thay đổi.
Bản thân tôi phải làm một lúc 3 đến 4 công việc.
Ví dụ như tôi phải là một biên tập, viết tin.
Tôi phải biết quay phim, biết chụp ảnh, biết dựng phim.
Biết đọc lời bình và hoàn thiện các sản phẩm đó để truyền tải về đơn vị một cách nhanh nhất.
Ngày trước thì ví dụ như khi đi tác nghiệp thì cần phải có máy tính.
Rồi máy ảnh, máy quay, rồi giấy bút, rất là nhiều phương tiện.
Thế nhưng mà bây giờ thì chỉ cần có khi chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh thôi.
Chúng ta có thể làm được toàn bộ tất cả những công việc đó.
Vừa ghi hình này, vừa chạy queue này, vừa làm máy tính này.
Thậm chí là chúng ta có thể dựng luôn ở trên một chiếc điện thoại đó.
Tuy nhiên, thuận lợi luôn đi cùng thách thức.
Đó là cơ sở vật chất, hạ tầng kỹ thuật chưa đáp ứng yêu cầu.
Đội ngũ nhân lực, đặc biệt là các kỹ sư công nghệ chưa nhiều.
Bên cạnh đó, việc phát triển sản phẩm nội dung số, truyền thông số, quảng cáo số còn khó khăn.
Vấn đề bảo đảm an ninh mạng, chống nạn tin giả, vi phạm bản quyền.
Tràn lan hiện tượng xào xáo tin có xu hướng tăng.
Đây là những thách thức chung đối với rất nhiều tòa soạn báo hiện nay. Nhà báo cần phải được trang bị nhiều thứ. Thứ nhất, một đây là hiểu biết về công nghệ, thứ hai nữa là kỹ năng về công nghệ, và thứ ba nữa là đặc biệt là nhà báo phải xác định là cái giá trị cốt lõi của báo chí là cái gì trong cái điều kiện phát triển của báo chí như vậy. Chúng ta vẫn nói lên chuyện là khách quan.
Trung thực, nhân văn. Tờ báo cũng như là các phóng viên báo chí phải tự mình thay đổi, trở thành một người làm báo đa phương tiện, trở thành người làm báo đa nền tảng.
Chúng ta không thể chỉ cung cấp các thông tin, các nội dung báo chí trên một nền tảng.
Ví dụ như báo in, báo điện tử hay truyền hình hay phát thanh.
Chúng ta phải trở thành một cái nhà báo, một cơ quan báo chí đa nền tảng.
Trong cuộc đua về thông tin, nhất là thông tin trên mạng xã hội với vô vàn tin giả.
Tin chưa được kiểm chứng thì báo chí truyền thống khi số hóa đang nắm giữ nhiều lợi thế.
Đặc biệt, người đọc đang hướng tìm thông tin được kiểm chứng, toàn cảnh và có sự bình luận sắc sảo.
Vậy nên số hóa cũng là cơ hội để nhiều tòa soạn nắm bắt được chuyển mình để phát triển.
Song cũng là thách thức đòi hỏi chính đội ngũ những người làm báo.
Phải cập nhật, trau dồi kỹ năng, dựa vào công nghệ để tự làm mới những tác phẩm của mình.
Thưa quý vị, trong xã hội thông tin hiện nay, đặc biệt là sự phát triển của công nghệ số.
Thì vai trò chức năng định hướng thông tin của báo chí ngày càng được khẳng định.
Thông qua việc tuyên truyền chủ trương đường lối thì báo chí góp phần đưa nghị quyết của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước đi vào cuộc sống, phát hiện và biểu dương những nhân tố mới.
Cổ vũ các phong trào thi đua yêu nước, góp phần phát hiện và đề xuất cách giải quyết những vấn đề phát sinh.
Mâu thuẫn xã hội, bảo vệ an ninh quốc gia, tích cực đấu tranh chống quan liêu, tham nhũng và các tệ nạn xã hội.
Tuy nhiên, có một thực tế rằng khi các nhà báo dấn thân vào các điểm nóng, làm các đề tài nhạy cảm.
Dễ phải đối mặt với những tình huống thiếu an toàn, thậm chí là nguy hiểm tới tính mạng.
Rất cần có những yếu tố bảo vệ nhà báo được an toàn và đảm bảo hiệu quả thông tin.
Và trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Chí Nghĩa.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Thời gian gần đây vẫn liên tiếp xảy ra các vụ việc.
Phóng viên bị hành hung, đe dọa khi tác nghiệp.
Đơn cử, đầu tháng 6 năm 2023, khi phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội đang tác nghiệp tại khu vực vỉa hè.
Khu vực Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, Hà Nội đã bị hai đối tượng xông vào hành hung đến khi nằm gục trên đường.
Thậm chí khi phóng viên được đồng nghiệp đưa lên xe, những đối tượng này vẫn đi theo xe và uy hiếp.
Trước đó, ngày 21 tháng 3, nhóm phóng viên của báo Dân Việt cũng đã bị một nhóm đối tượng hành hung, phá hỏng phương tiện.
Khi đang tác nghiệp tại nhà máy giấy Thuận Phát, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Đây là vụ việc nghiêm trọng, vi phạm quy định tại Điều 9 Luật Báo chí năm 2000.
Cục Báo chí cũng đã đề nghị Công an tỉnh Hòa Bình chỉ đạo điều tra, làm rõ và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Chí Nghĩa, nhà báo bị hành hung cản trở khi tác nghiệp là câu chuyện không mới.
Vậy trong thời đại công nghiệp 4.0 như thế này thì theo ông.
Nhà báo cần có biện pháp như thế nào để bảo vệ mình ạ?

Trân trọng của nhân dân với người làm báo thì nhà báo có cái vị thế rất là riêng. Tuy nhiên là vẫn có những cái nguy cơ xảy ra, có thể bị hành hung, bị lăng mạ, bị xúc phạm nhân phẩm, danh dự. Thế thì trước hết nhà báo phải tự biết bảo vệ mình.
Không an toàn nghĩa là không thành công.
Nhà báo phải dự liệu được những cái tình huống có thể xảy ra và cũng không nên nôn nóng, không nên là quá mạo hiểm.
Trong cái tình huống không cần thiết phải như vậy trong tác nghiệp.
Là tự tạo ra những cái rủi ro cho mình, những cái xung đột không đáng có trong những mối quan hệ mang tính chất xã hội.
Khi người ta nóng lên thì mình phải làm nó trùng xuống, phải có cái thủ pháp như vậy.
Thứ hai là phải.
Dựa vào các đồng nghiệp của mình, dựa vào chính quyền sở tại, nhân chứng những cái nguồn tin của mình để chúng ta có cái cách tiếp cận nó hợp lý nhất.
Và cuối cùng ấy, thì theo tôi nhà báo cũng phải có cái chỗ dựa về mặt pháp lý, phải có sự ủng hộ của cái cơ quan báo chí của mình trong những phương án tác nghiệp.
Tòa soạn luôn luôn phải đứng bên cạnh, đứng sau nhà báo.
Và cũng phải có những cảnh báo, có những phương án ngăn ngừa rủi ro cho nhà báo.
Chứ đừng để nhà báo đơn độc.
Cái rủi ro nó không chỉ đến từ cái chuyện là nhà báo bị hành hung đâu.
Mà cái rủi ro nữa rất quan trọng của nghề đây là những cái tình huống pháp lý có thể xảy ra.
Ví dụ như làm lộ lọt bí mật thông tin, có thể là vô tình mà làm ảnh hưởng đến nhân phẩm, danh dự người khác.
Do cái sự quá say sưa tác nghiệp thôi.
Thì tất cả những tình huống đó, các cái tòa soạn cần phải có cái sự trao đổi nghiệp vụ.
Tôi thấy là Hội Nhà báo Việt Nam đã rất quan tâm có hội thảo rồi.
Thì cần tăng cường hội thảo trong những tình huống pháp lý đó cho nhà báo.
Và để nhà báo an toàn cũng là một cái mục tiêu, một cái yêu cầu.
Với cái thành công của một cơ quan báo chí.
Chứ không phải là đẩy nhà báo ra mạo hiểm để rồi.
Qua đó thì là chúng ta đề cao cái giá trị nghề nghiệp theo cái hướng nào đó.
Mà nó không thực sự là cái sự tác nghiệp đích thực trong nghề của chúng ta.
Vậy ngoài sự chủ động, kỹ năng tác nghiệp của các nhà báo.
Thì theo ông hiện nay, các cơ chế chính sách đã đủ để đảm bảo an toàn cho các nhà báo khi tác nghiệp hay chưa?
Hệ thống pháp luật thì luôn luôn phải tiếp tục hoàn thiện.
Và đồng bộ với cuộc sống đặt ra nhiều vấn đề mà có thể trước đây chưa đặt ra.
Hoặc là chưa nảy sinh.
Tuy nhiên thì nhìn tổng thể chúng tôi thấy là hệ thống pháp luật chúng ta đã tương đối đồng bộ trong việc bảo vệ nhà báo trong tác nghiệp.
Cái quan trọng là nhà báo phải nắm chắc cái quy định đấy để mà vận dụng hợp lý nhất.
Và thứ hai nữa là nhà báo cũng nên tranh thủ những cái đội ngũ luật sư.
Những người cán bộ trong các cơ quan bảo vệ pháp luật như viện kiểm sát, như công an.
Để chúng ta hiểu thấu đáo hơn và có sự chia sẻ nghề nghiệp tốt hơn.
Thực ra quy định vẫn là quy định, quan trọng nhất vẫn là thực thi, vẫn là con người cụ thể.
Khi chúng ta có những mối quan hệ có sự chia sẻ như vậy, không chỉ là quan hệ trong công việc đâu.
Mối quan hệ bạn bè, những mối quan hệ đối tác rất là lành mạnh, rất là tích cực trong sự phối hợp công việc đấy.
Thì nhà báo sẽ có thêm nhiều góc nhìn, nhiều cái phương án xử lý.
Và cái sự nhuần nhuyễn trong nghề đó thì sẽ giúp bảo vệ nhà báo tốt hơn bất cứ cái cơ chế nào được định hình bởi các cái quy định cứng.
Vẫn là nhà báo phải tự bảo vệ mình trên cơ sở những cái quy định đã có của hệ thống pháp luật chúng ta.
Vâng, thưa ông, cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đang diễn ra mạnh mẽ với sự phát triển công nghệ truyền thông mới đặt ra áp lực chuyển đổi số với các cơ quan báo chí trong kỷ nguyên mới.
Vậy ông đánh giá các cơ quan báo chí đã có sự chuyển mình như thế nào trong thời gian vừa qua?
Tôi thấy các cơ quan báo chí chúng ta đã chuyển mình rất là mạnh mẽ.
Nó thể hiện trên mấy cái phương diện.
Thứ nhất là các cơ quan báo chí đã đưa cái công nghệ mới vào, ứng dụng vào trong cái điều kiện hoạt động của con mình.
Phần lớn là chuyển đổi lên cái nền tảng số và lấy báo điện tử làm chủ lực, rồi các cái nền tảng, các cái mạng xã hội khác để mà đưa thông tin lên, đưa video clip lên, đưa các cái tác phẩm báo chí, các cái đồ họa rất là bắt mắt, rất là hiệu quả.
Thứ hai nữa là chuyển đổi số nó cũng thể hiện qua cái ưu tiên cái nguồn thu từ các cái nền tảng số.
Rất nhiều tờ trước đây là báo in là truyền thống thì bây giờ cũng rất là nhanh thôi.
Thì cái nguồn thu lớn lại đến từ các cái nền tảng công nghệ khác.
Chứ không phải là cái phương thức báo chí và cơ quan báo chí.
Xưa nay vẫn là truyền thống và thế mạnh nữa.
Bên cạnh việc khai thác sử dụng các thành tựu khoa học công nghệ để người đọc, người xem tin cậy tìm đến thì nhà báo còn cần trui rèn các kỹ năng như thế nào nữa thưa ông?
Nghề báo là nghề không dễ dàng.
Cái rủi ro từ rất là nhiều phía và cái yêu cầu công chúng thì ngày càng cao.
Anh phải nói ngay sự thật.
Cái người ta nói ra với anh thì đã là đầy đủ chưa?
Anh phải có những nguồn tin khác để kiểm chứng.
Anh phải có cái độ tinh trong nghề để mà giải mã được.
những cái thông điệp những cái thông tin
Trực quan mà anh nhìn thấy.
Anh phải có sự theo dõi rất chuyên sâu về một lĩnh vực gì đấy để không phải cái gì anh cũng thấy là mới.
Cái gì là đáng nghi trong cái dòng chảy thông tin đó.
Cái tính chuyên nghiệp của nhà báo là phải được đề cao.
Và hơn bao giờ hết, trong cái dòng chảy cạnh tranh thông tin trên mạng xã hội này thì nhà báo một mặt là phải rất nhanh.
Vì báo chí không có khái niệm chậm.
Nhưng mà cái quan trọng hơn nữa là phải chính xác.
Và chính xác là hàng đầu.
Nhưng mà thứ hai là phải kịp thời.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ.
Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Cao Đình Sơn là giám đốc.
Và Hoàng Văn Lực là cán bộ Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ.
Trường Đại học Tây Bắc về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Căn cứ kết quả điều tra xác định, Cao Đình Sơn là người trực tiếp ký duyệt hồ sơ dự thầu.
Hợp đồng, phụ lục hợp đồng, biên bản nghiệm thu, thanh lý hợp đồng thực hiện gói thầu.
Đào tạo trình độ sơ cấp dưới 3 tháng, chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi năm 2022 với Hội Nông dân tỉnh Sơn La.
Việc thực hiện các nội dung gói thầu được Sơn chỉ đạo Lực thực hiện.
Trong đó có việc lập khống hồ sơ thanh quyết toán tiền công giáo viên.
Tạo khoản chênh lệch tiền công giảng dạy giữa hồ sơ thanh quyết toán với thực tế chi trả.
Là trên 1 tỷ 300 triệu đồng để thu lợi cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an xác định hành vi trên của bị can Sơn và Lực đã cấu thành tội phạm.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trường Đại học Sư phạm Đà Nẵng, Đại học Đà Nẵng vừa bị Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tước quyền tự chủ xác định chỉ tiêu tuyển sinh.
Không được tự xác định chỉ tiêu tuyển sinh trong thời gian 5 năm tính từ ngày 2 tháng 4 năm 2025.
Ngày 20 tháng 6, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản gửi đến trường Đại học Sư phạm Đà Nẵng.
Về việc tạm dừng thực hiện quyền tự chủ, xác định chỉ tiêu tuyển sinh.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu trường Đại học Sư phạm Đà Nẵng.
Không được tự xác định chỉ tiêu tuyển sinh trong thời hạn 5 năm kể từ ngày 2 tháng 4 năm 2023.
Đến ngày 2 tháng 4 năm 2028.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ xác định và thông báo chỉ tiêu tuyển sinh.
Cho cơ sở đào tạo theo quy định tại khoản 3 điều 34 Luật Giáo dục Đại học và khoản 5 điều 4 Thông tư 3.
Cũng theo văn bản này, quyết định trên dựa vào căn cứ quyết định số 103 ngày 6 tháng 9 năm 2000.
Của Chánh thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xử phạt hành chính đối với trường Đại học Sư phạm Đà Nẵng.
Vì đã có hành vi vi phạm quy định về đối tượng, điều kiện, chỉ tiêu tuyển sinh.
Cụ thể là hành vi tuyển sinh vượt số lượng theo quy định chỉ tiêu tuyển sinh.
Xem xét công bố hết dịch Covid-19 sẽ là một tin tức đáng chú ý có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản thông báo kết luận của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tại phiên họp thứ 20 của Ban chỉ đạo với các địa phương.
Theo đó, thống nhất với đề xuất của Bộ Y tế về việc điều chỉnh.
Covid 19 từ nhóm A sang nhóm B, đồng thời giao Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Tư pháp.
Xem xét công bố hết dịch theo quy định của pháp luật.
Ban chỉ đạo quốc gia cũng yêu cầu Bộ Y tế hướng dẫn các bộ ngành địa phương.
Ra soát chủ động thực hiện hoặc đề xuất các cấp có thẩm quyền sửa đổi.
Bãi bỏ các quy định liên quan đến phòng chống dịch.
Hoàn thiện kế hoạch kiểm soát, quản lý bền vững đối với dịch COVID-19 giai đoạn 2023-2025.
Sẵn sàng các điều kiện cần thiết để ứng phó với dịch covid mười chín.
Có thể quay lại và các đại dịch có thể xảy ra.
Năm học 2023-2024, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tiếp tục thực hiện công tác tuyển sinh.
Các lớp đầu cấp theo hình thức trực tuyến.
Cha mẹ học sinh tiến hành đăng ký tuyển sinh tại địa chỉ http://tsđầucấp.hanoi.gov.vn.
Thời gian đăng ký tuyển sinh trực tuyến cho trẻ 5 tuổi vào trường mầm non.
Học sinh lớp 1, học sinh lớp 6.
Bắt đầu từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 7. Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Năm học 2023-2024, Sở tiếp tục thực hiện công tác tuyển sinh trực tuyến.
Qua cổng thông tin điện tử của thành phố nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho phụ huynh.
Đồng thời tăng tính minh bạch trong công tác tuyển sinh đầu cấp.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết từ nay đến hết ngày 27 tháng 12.
Đường sắt đang áp dụng chính sách giảm giá vé tàu cho học sinh đi thi trung học phổ thông.
Đại học nhập học mùa thi năm 2023.
Theo đó, đối với học sinh đi thi trung học phổ thông, đi thi và nhập học.
Vào các trường đại học, học viện, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp và dạy nghề.
Sẽ được giảm 10% giá vé trên tất cả các đoàn tàu.
Mỗi giấy báo thi, thẻ dự thi học sinh được mua một vé cho học sinh.
Và một vé cho thân nhân đi cùng cho một lượt đi và một lượt về.
Khi nhập học có giấy báo nhập học, học sinh được mua một vé cho lượt đi.
Và một vé cho thân nhân đi cùng, giảm 10% giá vé. Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với mục điểm báo với.
Theo số liệu của Tổng cục Thuế thống kê, trong quý 1 năm 2023.
Số lượng lao động ở khu vực phi chính thức là 33 triệu người.
Trong đó tỷ lệ lao động tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là 1,46 triệu, chỉ chiếm khoảng 3%.
Lý giải về vấn đề này, ông Trần Dũng Hà, Phó Giám đốc Bảo hiểm xã hội tp Hcm cho rằng.
Để được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội, ngoài việc đóng đủ 20 năm.
Người lao động còn phải đáp ứng về độ tuổi hưu theo quy định.
Và với thời gian kéo dài khiến nhiều người lao động.
Khó có kiên nhẫn tham gia bảo hiểm xã hội.
Ngoài ra, đa phần lao động phi chính thức thu nhập bấp bênh không ổn định.
Để có thể tham gia bảo hiểm xã hội, thu nhập phải đảm bảo được nhu cầu cuộc sống.
Và khi dư ra một khoản mới có thể tham gia.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng nay có bài viết.
Hà Nội sẵn sàng khởi công dự án đường vành đai 4 vùng thủ đô.
Theo Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Thời gian qua, Hà Nội và hai tỉnh Bắc Ninh, Hưng Yên đã có sự phối hợp chặt chẽ triển khai dự án.
Cũng như chuẩn bị cho việc khởi công dự án trong tháng 6 năm 2023.
Đến nay thì Hà Nội đã phê duyệt dự án thành phần 2.
Lựa chọn xong nhà thầu nên sẽ khởi công đúng kế hoạch vào ngày 25 tháng 6 tới đây.
Trưởng ban chỉ đạo thực hiện dự án vành đai 4 vùng thủ đô nhấn mạnh ý nghĩa, tầm quan trọng của dự án.
Và yêu cầu 7 quận huyện và các cơ quan đơn vị tiếp tục làm tốt hơn nữa công tác giải phóng mặt bằng.
Phấn đấu vận động, thuyết phục, tạo đồng thuận để không phải cưỡng chế trường hợp nào.
Hoàn thành tái định cư để 100% hộ dân về nơi ở mới và hoàn thành thu hồi 100% diện tích trong năm 2020.